Tại Ukraine, các cuộc giao tranh tiếp tục nổ ra tại nhà máy luyện thép Azovstal ở thành phố Mariupol.
Sau thời hạn ngừng bắn vào ngày 3 tháng 5.
Khu vực này được coi là nơi tập trung lực lượng cố thủ của Kiev ở thành phố chiến lược tại miền nam của đất nước.
Nhà máy thép Azovstal được coi là pháo đài của lực lượng Ukraine.
Nga đã nhiều lần đưa ra tối hậu thư kêu gọi lực lượng Ukraine hạ vũ khí và đầu hàng.
Song phía Ukraine không chấp thuận.
Cùng ngày 3 tháng 5, Liên Hợp Quốc thông báo 101 dân thường đã được sơ tán thành công.
Khỏi những đường hầm của nhà máy Azovstal trong nỗ lực phối hợp với tổ chức Chữ thập đỏ.
Theo Liên Hợp Quốc, nhóm này bao gồm phụ nữ, nam giới, trẻ em và người cao tuổi.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc đã bày tỏ hy vọng Ukraine và Nga có thể tổ chức thêm nhiều khoảng dừng nhân đạo.
Để sơ tán người dân khỏi nhà máy cán thép Azovstal.
Trước đó, phía Nga khẳng định các hành lang nhân đạo của Nga từ Mariupol vẫn đang hoạt động.
Và khoảng từ 130.000.
Đến 140.000 người đã sử dụng hành lang này để có thể tự do rời đi hoặc là tới bất cứ nơi nào mà họ muốn.